Trong diễn biến liên quan, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập AL ông Ahmed Aboul Gheit ngày hôm qua đã lên tiếng kêu gọi chấm dứt tình trạng xung đột vũ trang leo thang nghiêm trọng hiện nay ở dải Gaza để tránh tình trạng xấu đi hơn nữa có thể gây nguy hiểm cho sự ổn định của toàn khu vực.
Phát biểu tại cuộc họp khẩn cấp của Ngoại trưởng các nước Ả Rập ở thủ đô Cairo, ông Aboul Gheit đánh giá leo thang hiện nay giữa người Palestine và Israel là chưa từng có.
Đồng thời cảnh báo rằng có khả năng cao tình hình sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát và các cuộc đối đầu sẽ mở rộng, đẩy khu vực vào tình trạng bất ổn.
Ông Abu Gheit kêu gọi tất cả các bên kiềm chế và cân nhắc hậu quả những hành động của mình, đồng thời cảnh báo rằng các hành động trả đũa mà Israel đang chuẩn bị sẽ không mang lại ổn định cho khu vực, mà trái lại sẽ đẩy khu vực tới nhiều hành động bạo lực hơn nữa. إن العمليات الانتقامية التي تمارسها وتجهز لها قوات الاحتلال الإسرائيلي لن تجلب الاستقرار.
Ông nhắc lại việc phản đối các hành vi bạo lực chống lại dân thường, nhấn mạnh rằng giết hại dân thường và đe dọa người dân vô tội là một việc làm không thể chấp nhận.
Người đứng đầu AL cho biết, việc chấm dứt chiếm đóng và thành lập một nhà nước Palestine độc lập trong phạm vi biên giới năm 1967 với Đông Jerusalem là thủ đô là cách hợp lý duy nhất để đảm bảo một tương lai an toàn cho cả người Palestine và Israel.